Hôm nay ngày 17 tháng 4, tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình, bệnh nhân số 229 nhiễm COVID-19 đã được xuất viện.
Đây là trường hợp đầu tiên điều trị thành công cho bệnh nhân nhiễm COVID-19 tại bệnh viện tuyến huyện của tỉnh Ninh Bình.
Qua quá trình điều trị, các mẫu bệnh phẩm gửi xét nghiệm của bệnh nhân số 229 từ ngày 6 tháng 4 đến nay đã 4 lần cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2, đủ điều kiện xuất viện.
Tại thời điểm xuất viện, bệnh nhân có thể trạng bình thường, không ho, không sốt, không khó thở.
Bệnh nhân sẽ tiếp tục tuân thủ thực hiện việc theo dõi, giám sát sức khỏe tại gia đình, chấp hành nghiêm các khuyến cáo do Bộ Y tế đưa ra.
Dự kiến trong vài ngày tới, Bệnh viện Đa khoa huyện Nho Quan sẽ tiếp tục làm thủ tục cho bệnh nhân số 228 xuất viện.